Xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, Bắc Giang, Bắc Ninh khẩn trương quy hoạch, bố trí các điểm dừng đỗ, đón trả công nhân, người lao động cho xe hợp đồng hợp lý, thuận tiện và an toàn.